Trong quá trình phát triển, các đồng chí nguyên lãnh đạo, cán bộ lão thành cách mạng của tỉnh Quảng Ngãi.
Phải là một trong những đội ngũ quan trọng để tư vấn hỗ trợ cho lãnh đạo tỉnh.
Trong chỉ đạo điều hành, tỉnh phải đồng tâm nhất trí trước hết là trong tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân và cả trong hệ thống chính trị của tỉnh.
Xác định rõ nguyên nhân vì sao chưa phát triển mạnh, nhận thức rõ người lãnh đạo phải làm gương.
Tìm ra phương pháp lãnh đạo để tạo sự đồng thuận nhất trí.
Đây là lưu ý của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi tiếp các cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi vào chiều nay.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ xúc động được gặp đoàn cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi.
Nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô.
Thủ tướng nêu rõ đất nước đang phát triển mạnh mẽ, trong đó có Quảng Ngãi vốn là tỉnh thuần nông.
Nay đã phát triển mạnh mẽ về mọi mặt.
Đánh giá cao tỉnh rất quan tâm chăm lo các gia đình chính sách, người có công, lão thành cách mạng, thực hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Thủ tướng mong Quảng Ngãi tiếp tục thực hiện chính sách này ngày một tốt hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng là một nhà cách mạng lãnh đạo kiệt xuất của đất nước.
Là người con quê hương Quảng Ngãi, là một tấm gương lớn cho chúng ta học tập và noi theo.
Thủ tướng cũng cho biết chính phủ đang nỗ lực thực hiện chức năng kiến tạo liêm chính, hành động mạnh mẽ vì người dân và doanh nghiệp.
Nhấn mạnh Quảng Ngãi là địa phương anh hùng, chịu nhiều hy sinh mất mát trong kháng chiến, nhưng hiện nay vẫn là tỉnh nghèo, đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn.
Do đó, lãnh đạo tỉnh phải nỗ lực vươn lên, vượt qua khó khăn, đưa tỉnh phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng đề nghị trong quá trình phát triển, các đồng chí nguyên lãnh đạo, cán bộ lão thành cách mạng của tỉnh là một trong những đội ngũ quan trọng để tư vấn hỗ trợ cho lãnh đạo tỉnh trong chỉ đạo điều hành.
Lãnh đạo phải làm gương, tìm ra phương pháp lãnh đạo để tạo sự đồng thuận nhất trí.
Thủ tướng chúc các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi mạnh khỏe, đoàn kết, nhất trí tiếp tục có nhiều đóng góp hơn nữa cho địa phương, đất nước, cho sự nghiệp cách mạng, là chỗ dựa tin cậy vững chắc cho các thế hệ con cháu noi theo.